Tính đến ngày 18 tháng 9, toàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã ghi nhận có 28 ca mắc sốt xuất huyết.
Đây cũng là địa phương duy nhất của tỉnh đến thời điểm này có bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Hiện cơ quan chức năng đang triển khai các giải pháp chống dịch sốt xuất huyết lây lan.
Ngay sau khi phát hiện ca mắc bệnh sốt xuất huyết đầu tiên vào ngày 8 tháng 9.
Trung tâm Y tế Dự phòng huyện Diễn Châu đã tập trung điều trị, giám sát nghiêm ngặt các bệnh nhân mắc bệnh sốt xuất huyết.
Các bệnh nhân đều được điều trị tại trạm y tế xã và bệnh viện, tuyệt đối không để bệnh nhân tự điều trị tại nhà. Hiện tại thì bệnh nhân sốt xuất huyết đang gia tăng và hiện tại thì đang có khoảng 25 bệnh nhân đang điều trị ở đây. Còn trước đó thì cũng có bệnh nhân đã vào và đã ra viện rồi. Nhưng mà tình
Ngày mười tám tháng 9, Sở Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh đã đi kiểm tra thực tế tại các địa phương ở huyện Diễn Châu.
Tại nhiều nơi cho thấy người dân vẫn còn tâm lý chủ quan, lơ là trong việc phòng chống dịch bệnh.
Đoàn công tác cũng lưu ý các địa phương cần tích cực huy động các tổ chức đoàn thể.
Gia quân dọn vệ sinh môi trường tại các khu dân cư.
Các trường học tăng cường công tác tuyên truyền đến học sinh về bệnh sốt xuất huyết.
Tránh để bệnh lây lan trên diện rộng trong trường học.
Chỉ đạo chung của trung tâm đối với các địa phương thì triển khai đồng loạt các biện pháp phòng chống dịch.
Đầu tiên là đẩy mạnh các hoạt động truyền thông trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Thứ nhất, thứ hai nữa là trên các hệ thống loa truyền thanh của xã phường.
Rồi các cái truyền thông nhóm nhỏ tại các cái hộ gia đình, các cái khối dân phố.
Cái thứ hai nữa là đối với lại xử lý môi trường thì tập trung nhân lực, huy động các cái đoàn thể quần chúng.
Và đặc biệt là đối tượng học sinh để mà làm sạch môi trường, xử lý các cái ổ bọ gậy.
Thứ ba nữa là sau khi mà chúng ta xử lý sạch môi trường, xử lý đẩy mạnh hoạt động truyền thông.
Chúng ta có thể sử dụng hóa chất để chúng ta phun diệt nưa trưởng thành.
Với thời tiết mưa nắng đan xen như hiện nay, việc sốt xuất huyết tăng cao là rất dễ.
Trong khi đó ở những khu vực này vốn dĩ mầm bệnh cũng đã có sẵn.
Khi gặp điều kiện thời tiết thuận lợi thì chắc chắn sẽ bùng phát.
Tỉnh Nghệ An cần chỉ đạo các địa phương tập trung triển khai các phương án phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Không để bệnh lây lan trên diện rộng.